Tại Hà Nội, một số tuyến đường ngập úng do mưa, đã có một số ô tô bị cây đổ đè bẹp.
Vào khoảng 3 giờ chiều qua, xe buýt tuyến số 23 khi đến số 1 Ngô Quyền, Hà Nội đã bị cây đổ đè lên đầu và thân xe.
Trên xe lúc này có khoảng 5 hành khách nhưng may mắn không có ai bị thương.
Trước đó một cây to trên phố Hai Bà Trưng cũng đổ đè lên một chiếc xe ô tô hiệu Kia.
Chiếc xe bị hư hỏng nặng, chủ nhân không ở trong xe nên đã may mắn thoát nạn.
Để ứng phó với cơn bão này, Công an thành phố Hà Nội đã phân công ứng trực 100%.
Chủ động tham gia điều tiết giao thông và công tác cứu hộ cứu nạn trên địa bàn thành phố.
Theo thông tin ban đầu từ Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sơn La.
Sau trận mưa to vào tối ngày 18 và ngày 19 tháng.
Trên nhiều tuyến quốc lộ và tỉnh lộ tỉnh Sơn La xuất hiện nhiều điểm sạt lở gây ách tắc giao thông.
Tại quốc lộ 4G, đất đá sụt khối lượng lớn tại hai điểm km 40 800 và km 110.
Ba trăm năm mươi, quốc lộ 43, tắc đường tại km 102 950 do bị sụt ta luy dương.
Tại Thanh Hóa, đến chiều ngày 19 tháng 8, mưa lớn kèm theo lũ quét, lũ ống.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 3.
Đã gây ra 4 điểm sạt lở nghiêm trọng trên quốc lộ 15C và quốc lộ 16 đoạn qua huyện Mường Lát.
Tại các điểm sạt lở này, hàng trăm mét khối đất đá từ đồi núi rội xuống đã chắn ngang đường.
Nên các loại ô tô không thể qua lại được.